Sau 62 năm kể từ khi đón chào từng đoàn quân chiến thắng, mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2016.
Năm tiến hành đổi mới cùng đất nước, thủ đô đã có nhiều thay đổi.
Thủ đô Hà Nội đã khoác lên mình diện mạo mới, khang trang, to đẹp và hiện đại hơn.
Những tòa nhà cao tầng mọc lên san sát, đường phố rộng rãi, đại lộ khang trang, những cây cầu ngang dọc.
Những công trình đường sắt đô thị đang dần hình thành. Cũng kể từ ngày thủ đô Hà Nội hoàn toàn được giải phóng.
Đảng bộ, chính quyền cùng quân và dân Hà Nội đã không ngừng phấn đấu, cố gắng vươn lên, vượt qua gian lao thử thách.
Từng bước đưa Hà Nội trở thành thành phố gương mẫu về nhiều mặt.
Để thực hiện nhiệm vụ này, Hà Nội sẽ huy động tối đa các nguồn lực, tổng hợp sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Xây dựng phát triển thủ đô ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại, xứng đáng với vai trò trung tâm chính trị hành chính quốc gia.
Văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế.
Hà Nội cũng sẽ đẩy mạnh và nâng cao chất lượng công tác quy hoạch và quản lý quy hoạch.
Không chỉ nhân dân thủ đô mà nhân dân cả nước đều hướng về và chờ đợi vào những bước phát triển của Hà Nội, trái tim hồng của Tổ quốc.